hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng hiệu trưởng Chandra MC Cowan cho biết một lượng lớn giáo viên nước ngoài đã thông báo.
Nghỉ việc từ trước hoặc đầu tháng.
Trong 2 tuần cuối tháng 4, trường phải liên tục xếp lịch dạy thay thế cho các giáo viên này.
Phần lớn giáo viên còn lại cũng không đồng ý tiếp tục làm việc khi không được trả lương đầy đủ.
Họ chọn dạy đến hết ngày 26 tháng 4 vì lợi ích của học sinh.
Sau ngày này, trường không có đủ giáo viên để duy trì hoạt động.
Mặt khác, nguồn tài chính hiện tại của AISVN không đủ để trang trải các chi phí hoạt động.
Thiết yếu như tiền điện, điện thoại hay thuê máy photocopy, máy chiếu và dịch vụ xe buýt.
Do đó, việc kết thúc năm học vào ngày 26 tháng 4 là lựa chọn tốt nhất trong tình hình hiện tại.
Đảm bảo sự ổn định và cung cấp sự hỗ trợ cần thiết cho học sinh, giáo viên.
Trường cũng đã thông tin về cách ghi nhận điểm, đánh giá quá trình học tập học kỳ 2, cụ thể.
Ở cấp tiểu học, điểm số của học sinh được dựa trên đánh giá liên tục về thành tích.
và sự phát triển của học sinh trong tất cả các môn học trong suốt học kỳ 2.
Ở cấp trung học, giáo viên đang xét điểm học kỳ 2 dựa trên các bài đánh giá tổng kết.
Và đánh giá quá trình đã được nộp từ tháng 1 năm 2024 đến nay.
Tất cả các chương và bài học đã đáp ứng số giờ và mong đợi theo yêu cầu của Tổ chức Tú tài Quốc tế IB.
Đại diện văn phòng Tổng hiệu trưởng cho biết thêm, nhà trường có đủ bằng chứng học tập.
Và đủ số giờ cho năm học này, nên tổ chức IB đã thông hiểu và ủng hộ kế hoạch hoàn thành năm học sớm.
Nhằm ứng phó với tình huống bất khả kháng và bảo vệ cộng đồng học tập của AISVN.
Từ nay đến khi kết thúc năm học, giáo viên và ban giám hiệu sẽ đảm bảo các hoạt động diễn ra bình thường.
Ưu tiên nội dung đánh giá để học sinh đủ điều kiện lên lớp.
Trường cũng lên kế hoạch ôn tập cho kỳ thi lấy bằng tú tài quốc tế với học sinh lớp 12.
Và chuẩn bị kế hoạch học chương trình IB cho học sinh lớp 11 năm tới.
Khi nào và bằng cách nào phụ huynh sẽ được hoàn lại số tiền đã đóng góp vào tài khoản chung?
Nhà trường cho biết trước đó, hội đồng trường đã thông báo và đảm bảo các khoản hỗ trợ này.
Sẽ là các khoản cho mượn và sẽ được hoàn trả lại khi quá trình tái cấu trúc hoàn tất.
Văn phòng Tổng hiệu trưởng bày tỏ, nhà trường thông hiểu sự băn khoăn và thất vọng của phụ huynh.
Đã tin tưởng và hỗ trợ nhà trường trong thời gian vừa qua.
Nhà trường mong quý phụ huynh kiên nhẫn trong quá trình chờ xác nhận về phương thức.
Và mốc thời gian từ hội đồng nhà trường về việc hoàn trả.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo ngày 13 tháng 4.
26 giáo viên nước ngoài và 5 giáo viên Việt Nam không đến lớp.
Toàn trường vắng 145 học sinh, 10 giáo viên nước ngoài đã gửi đơn chính thức xin thôi việc.
AISVN được thành lập năm 2006, khuôn viên ở huyện Nhà Bè.
Trường hiện có hơn 1.310 học sinh, phần lớn theo học chương trình tú tài quốc tế IB.
Học phí của AISVN là 280 đến 725 triệu một năm, tùy bậc học.
Tháng 7 năm ngoái, trường gây chú ý khi bị phụ huynh tụ tập đòi nợ.
Hôm 18 tháng 3, toàn
Học sinh phải nghỉ học do phần lớn giáo viên không đi dạy vì bị nợ lương.
Hôm 31 tháng 3, bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng trường kêu gọi phụ huynh hỗ trợ thêm 9,5 đến 25,5 triệu đồng một học sinh mỗi tháng.
Ngoài các gói học phí đã đóng.
Sau đó, trường mở cửa lại từ 3 tháng 4.
Hiện gần 750 trong số hơn 1.000 phụ huynh đóng góp các khoản hỗ trợ cho AISVN.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh chia nhỏ số tiền đóng góp và mới chuyển đợt một.
Sau đó, đến 13 tháng 4, tài khoản trường có hơn 30 tỷ đồng, trong khi cần tới 125 tỷ để duy trì dạy trực tiếp tới hết năm.
Sau khi chi trả các khoản thiết yếu như xe buýt, điện, nước, trả nợ lương tháng 1, 2 và tạm ứng lương, tiền nhà tháng 3 cho giáo viên nước ngoài.
Tài khoản phụ huynh góp chỉ còn hơn 4 tỷ đồng.
Cách đây một tuần, Sở Giáo dục và Đào tạo gửi thư ngỏ tới phụ huynh.
Cho biết với số dư hiện tại, AISVN không thể tiếp tục duy trì giảng dạy trực tiếp cho học sinh cả trường.
Đến khi kết thúc năm học.
Ngày 15 tháng 4, anh Nguyễn Hoàng Đức, phụ huynh học sinh có con đang học tại trường Quốc tế Mỹ cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cùng với nhà trường đã phối hợp quyết định cho kết thúc năm học sớm.
Mà không hề hỏi ý kiến của phụ huynh học sinh, là những người sử dụng sản phẩm của trường và trả tiền nhưng bị áp đặt phải theo.
Anh Nguyễn Hoàng Đức nói.
Tôi rất đắn đo việc trường này chạy nước rút như vậy thì làm sao đảm bảo chất lượng giáo dục, điều này ai cũng biết.
Phụ huynh chúng tôi cắn răng chịu đựng vì không còn giải pháp nào khác.
Các chạy nước rút trong 1 đến 2 tuần để kết thúc năm học, để bổ sung hoàn tất hồ sơ năm học cho học sinh.
Theo tôi đây là cách làm cẩu thả, coi thường phụ huynh và học sinh, coi thường chất lượng giáo dục, ăn sổi ở thì.
Tôi rất thất vọng về cách xử lý như vậy của Sở Giáo dục và Đào tạo cũng như của nhà trường.
Anh Đức cũng cho rằng, hợp đồng của phụ huynh học sinh đã đóng tiền cho cả năm học để trường cung cấp chất lượng giáo dục đúng nghĩa.
Nhưng nhà trường không thực hiện thì có thể khởi kiện bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng trường vì vi phạm hợp đồng.
Dư luận xã hội cũng đặt câu hỏi về số tiền 3.600 tỷ phụ huynh đóng trước cho trường hiện nay đi về đâu.
Sao không thấy nhắc tới, bây giờ lại kêu gọi đóng thêm để duy trì hoạt động?
Có người nói mỉa rằng, đúng là trường quốc tế có khác, muốn kết thúc năm học là cái rụp, cho lên lớp hết.
Nhà trường và Sở Giáo dục và Đào tạo kêu gọi phụ huynh đóng thêm tiền để duy trì việc dạy học đến hết năm học.
Nhưng nhiều phụ huynh không đóng tiền, thế nên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo có thư ngỏ tới gửi phụ huynh học sinh vào tối ngày 9 tháng
Thư ngỏ có nội dung, với số dư hiện tại, Sở Giáo dục và Đào tạo ước tính không thể tiếp tục duy trì hoạt động giảng dạy trực tiếp cho học sinh toàn trường đến khi kết thúc năm học.
Sở đã có buổi tiếp xúc với đại diện của 748 phụ huynh, tiếp nhận đề xuất tổ chức giảng dạy trực tiếp đối với học sinh đã đóng góp hỗ trợ và giảng dạy trực tuyến cho những học sinh chưa đóng góp.
Nhiều phụ huynh học sinh phản ứng bức xúc về cách làm này nên nhà trường trao đổi với các cơ quan chức năng để xin kết thúc năm học sớm.
Chị Bùi Minh Tú có con đang học lớp 11 cho biết, khi nhận được thư của nhà trường thông báo sẽ kết thúc năm học sớm cho con, chị đã hỏi con trai của chị là còn 10 ngày đến trường con làm gì?
Con chị trả lời rằng 10 ngày còn lại con muốn tiếp tục cải thiện điểm số của con để điểm tổng kết tốt hơn.
Con cũng sẽ lấy tất cả liên lạc của thầy cô con. Con cảm thấy vui vì tụi con được hoàn tất năm học, vui vì trường đến kết thúc theo cách.
Nó cần và vui vì được nghỉ học sớm, ai mà không thích được nghỉ học.
Con của chị Tú cũng chia sẻ là buồn vì tình trạng của trường nhưng cũng không tin được là trường có thể tiếp tục đến hôm nay.
Và học sinh được quay lại trường học là vui lắm rồi.
Kịch bản kết thúc năm học sớm hơn dự kiến là một hướng bản thân tôi đã suy nghĩ đến.
Tôi vui vì cho dù các cháu có đóng tiền học hay không đóng tiền học, đều được kết thúc năm học.
Tôi vẫn cầu chúc trong sự khó khăn này, các con sẽ có ngày tạm biệt trường học với nhiều tình cảm.
Mới đây, ngày 16 tháng 4.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết tiếp tục theo dõi, giám sát hoạt động tái cấu trúc của trường quốc tế Mỹ.
Sau buổi làm việc giữa Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS và đại diện tập đoàn DMH Capital Group.
Tập đoàn DMH Capital Group là đơn vị dự định đầu tư tái cấu trúc trường quốc tế Mỹ.
Trước đó, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm Nguyễn Văn Hiếu yêu cầu trường quốc tế Mỹ thực hiện công khai tài chính các tài khoản đóng góp hỗ trợ của phụ huynh.
Gửi thư cảm ơn phụ huynh và thông báo kế hoạch hoạt động giáo dục của nhà trường đến hết năm học 2023 đến 2024.
Theo đó, trường phải cam kết hoàn trả lại các khoản hỗ trợ của phụ huynh sau khi thực hiện tái cấu trúc.
Chiều qua, ngày 15 tháng 4, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Về việc yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, tổ công tác liên ngành tăng cường theo dõi, giám sát chặt chẽ hoạt động của trường quốc tế Mỹ.
Đảm bảo điều kiện tổ chức học tập, chất lượng dạy học đối với học sinh.
Đối với các vấn đề phát sinh, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm phải kịp thời báo cáo Ủy ban nhân dân Tp Hcm xem xét chỉ đạo.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, tính đến ngày 13 tháng 4, tài khoản tiếp nhận hỗ trợ kinh phí duy trì hoạt động giáo dục của trường.
Do phụ huynh học sinh đồng thuận đóng góp ghi nhận số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên, với các khoản nợ lương giáo viên nhân viên trước đó, số tiền nói trên không đủ duy trì hoạt động dạy học trực tiếp cho tất cả học sinh của trường.
Từ nay đến hết năm học 2023 đến 2024 vào cuối tháng 5 như thông lệ hàng năm.
Về tình hình hoạt động giáo dục, tính đến ngày 12 tháng 4, nhà trường đã nhận 10 đơn chính thức xin thôi việc từ giáo viên nước ngoài.
Điều này ảnh hưởng đến kế hoạch tổ chức dạy học của trường trong thời gian tới.
Trước thực tế khó khăn đó, hiệu trưởng trường Quốc tế Mỹ đã có thông báo điều chỉnh kế hoạch năm học.
Theo đó, các khối lớp sẽ kết thúc chương trình năm học vào ngày 26 tháng 4.
Riêng học sinh lớp 12 đến trường đến ngày 17 tháng 5 để hoàn thành kỳ thi tú tài quốc tế IB.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết sẽ tiếp tục triển khai công tác tiếp nhận thông tin và xử lý đơn thư của phụ huynh học sinh.
Hướng dẫn phụ huynh học sinh có nhu cầu chuyển trường.
Hướng dẫn chuyên môn đối với các trường có tiếp nhận học sinh đến, đảm bảo học sinh được tạo điều kiện học tập và hòa nhập trong môi trường mới.
Về trách nhiệm của sở khi để xảy ra sự việc như ở AISVN.
Chiều ngày 14 tháng 4, trao đổi với phóng viên tạp chí điện tử Giáo dục Việt Nam, ông Trần Khắc Huy.
Trưởng phòng Kế hoạch Tài chính, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, đại diện tổ liên ngành giải quyết sự việc này nói rằng.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam là trường ngoài công lập có yếu tố nước ngoài.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm chỉ quản lý về mặt chuyên môn.
Chứ không có quản lý về mặt tài chính do sở không cấp kinh phí hoạt động cho trường này nên cũng không kiểm soát được.
Ông Trần Khắc Huy cho hay, về mặt nguyên tắc, sở chỉ có thể kiểm tra cói mỗi năm học.
Nhà trường có tăng học phí quá 10%, tăng các loại phí dịch vụ quá 15% hay không mà thôi.
Theo ông Trần Khắc Huy, chủ đầu tư của trường đầu tư nhiều về mặt cơ sở vật chất.
Chương trình thì họ cũng thu nhiều tiền, và đó là sự thương lượng của cả hai bên là giữa chủ trường và phụ huynh.